Hưởng ứng chủ trương của Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch, phát động phong trào người Việt Nam đi du lịch Việt Nam.
Ubnd tỉnh Quảng Ninh phối hợp với Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng tổ chức chương trình xúc tiến kích cầu du lịch Quảng Ninh Đà Nẵng hai nghìn.
Chương trình được kỳ vọng sẽ góp phần đẩy mạnh khai thác nguồn khách nội địa đi và đến hai địa phương.
Tạo điều kiện hỗ trợ các doanh nghiệp sớm khôi phục và phát triển hoạt động kinh doanh du lịch trong thời gian tới.
Đại diện thành phố Đà Nẵng đã giới thiệu các chương trình kích cầu du lịch Đà Nẵng Thank You 2020 diễn ra từ tháng 5 đến tháng 12 năm nay.
Với các sản phẩm, dịch vụ ưu đãi hấp dẫn, bảo đảm chất lượng nhằm mang lại nhiều trải nghiệm hơn cho du khách.
Đối với tỉnh Quảng Ninh, từ giữa tháng 5, địa phương này cũng đã thực hiện gói kích cầu du lịch trị giá 200 tỷ đồng.
Trong đó miễn phí các điểm tham quan cho tất cả các du khách cả trong nước và quốc tế tham quan Vịnh Hạ Long.
Hành khách các chuyến bay đi và đến qua.
Cảng hàng không quốc tế Vân Đồn sẽ được miễn phí vé tuyến xe buýt chất lượng cao từ cảng hàng không đến thành phố Hạ Long.
Và Dốc Đỏ của thành phố Uông Bí và ngược lại đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2020.